Người trên 40 tuổi thường gặp vấn đề với việc đọc báo hay dùng điện thoại nếu không dùng kính.
Nhưng một công ty tại Israel cho hay ứng dụng điện thoại mới của họ có thể giúp người trung tuổi không cần dùng kính lão chỉ trong 3 tháng.
Miễn là họ tuân theo kỷ luật mà ứng dụng này đề ra.
Ứng dụng có tên là Glasses Off, có nghĩa là bỏ kính, là một chương trình tập luyện cho mắt sử dụng các hình ảnh có tác dụng kích thích phần não bộ chịu trách nhiệm xử lý hình ảnh.
Những hình ảnh này là những thể hiện của các xung điện được gửi từ võng mạc đến não bộ xử lý và hiện được xem là chất kích thích thị giác tốt nhất để tăng cường hiệu quả hoạt động của các neuron thần kinh ở vỏ não xử lý thị giác.
Công ty đã phát triển một thuật toán xử lý hình ảnh độc quyền để cải thiện khả năng nhìn gần.
Theo những nhà phát triển ứng dụng, sau từ 2 tới 3 tháng tập luyện với 3 lần mỗi tuần, mỗi lần 15 phút, hầu hết người dùng sẽ không còn cần kính để đọc sách.
Sau đó người sử dụng sẽ chuyển sang chế độ bảo trì.
Theo đó, họ tiếp tục được đào tạo để làm giảm quá trình lão hóa của mắt.